đồng thời mở rộng điều tra để xử lý theo quy định

Truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Mường Khương của tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Giàng Xeo Lìn, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò.
Xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về tội cướp tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Lào Cai.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Chảo Láo Tả, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Tòng Sành.
Huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai. Và đối tượng Nguyễn Văn Chính, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Hà My.
Xã Thái Nguyên, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Bảo Thắng.
Tỉnh Lào Cai cũng về tội trộm cắp tài sản. Dù với bất cứ tội danh nào.